Tại Cục Đối ngoại, Bộ Quốc phòng đã diễn ra hội nghị trực tuyến quan chức quốc phòng cấp cao ASEAN mở rộng.
Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Việt Nam đã dự và phát biểu chỉ đạo hội nghị.
Đại tướng Ngô Xuân Lịch nêu rõ ý nghĩa và nội dung hội nghị.
Đại dịch COVID-19 diễn biến phức tạp là thách thức an ninh phi truyền thống vô cùng lớn.
Ảnh hưởng tiêu cực đến mọi mặt đời sống xã hội trên toàn thế giới.
Không một quốc gia nào có thể tự mình giải quyết được mà phải có sự chung tay của các quốc gia.
Trong đó phát huy vai trò các tổ chức, cơ chế hợp tác đa phương là hết sức cần thiết.
Trên cương vị Chủ tịch ASEAN 2020, Bộ Quốc phòng Việt Nam hết sức chú trọng và dành ưu tiên cao.
Cho duy trì đà hợp tác trong Hội nghị Bộ trưởng Quốc phòng ASEAN mở rộng ADMM.
Đánh giá cao những cách làm sáng tạo, phù hợp với tình hình mới.
Mang lại sự hợp tác thực chất hiệu quả giữa các nước ASEAN và các nước đối tác.
Tại hội nghị này, các nước đã cùng nhau chia sẻ về tình hình an ninh thế giới.
Khu vực trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19 để có cái nhìn toàn diện ở khía cạnh quốc phòng an ninh.
Góp phần củng cố lòng tin, đưa các nước lại gần nhau hơn, thúc đẩy hợp tác ứng phó với các thách thức chung.
Đồng thời thảo luận các công việc để chuẩn bị cho hội nghị ADMM cộng vào tháng 10 sắp tới.